Thưa quý vị, sáng nay 3 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Và hội nghị trực tuyến chính phủ với địa phương.
Theo chương trình, phiên họp tập trung thảo luận đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và quý 1 năm 2024.
Tình hình giải ngân vốn đầu tư công và ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Tình hình triển khai nghị quyết số 01 năm 2024 của Chính phủ.
Công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ trong tháng 3 và quý 1 năm 2024.
Báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023.
Cùng một số nội dung quan trọng khác.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, mặc dù kết quả đạt được là cơ bản.
Nhưng nước ta vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế và khó khăn, thách thức.
Về quan điểm chỉ đạo, điều hành, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Sự lãnh đạo của Trung ương, Bộ Chính trị và lãnh đạo chủ chốt.
chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi ba
hai mươi một 2030, các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025, các nghị quyết chỉ thị của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Kiên quyết, không lùi bước trước khó khăn, giữ vững bản lĩnh, kiên định mục tiêu đề ra.
Nắm chắc diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, nâng cao năng lực phân tích, dự báo.
Huy động, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, kết hợp hài hòa chặt chẽ giữa nguồn lực bên trong và bên ngoài.
Giữa trung ương và địa phương, giữa sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại.
Giữa sức mạnh doanh nghiệp trong nước, ngoài nước với sức mạnh của nhân dân.
Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, phân bổ nguồn lực, nâng cao năng lực thực thi gắn với tăng cường kiểm tra, giám sát.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng kinh tế trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu.
Và bổ sung, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới, đẩy mạnh huy động mọi nguồn lực.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo việc làm sinh kế cho người dân, tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững.
Đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế, xây dựng hạ tầng chiến lược đồng bộ hiện đại.
Đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Trong đó, phấn đấu hoàn thành trong tháng 4 việc xây dựng, ban hành các văn bản hướng dẫn thi hành luật đất đai.
Luật các tổ chức tín dụng, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở.
Chuẩn bị tốt các dự án luật trình tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đẩy mạnh hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng giao một số nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành địa phương với mốc thời hạn hoàn thành cụ thể.
Nhân dịp ông Luis Montenegro được bổ nhiệm làm Thủ tướng Bồ Đào Nha, ngày hôm nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi điện mừng.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã gửi điện mừng đến ông Paulo Rangel.
Nhân dịp ông được bổ nhiệm là Bộ trưởng Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Bồ Đào Nha.
Thưa quý vị, chiều nay mùng 3 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì hội nghị giao ban giữa lãnh đạo Quốc hội.
Với các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, nhằm tăng cường thực hiện quy định pháp luật đối với chức năng nhiệm vụ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Văn phòng Quốc hội.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, các cơ quan duy trì hoạt động giao ban hàng tháng.
Định kỳ Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội có cuộc giao ban với Thường trực Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội.
Các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội và các phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội họp để xem xét kết quả chủ yếu công tác 6 tháng và một năm.
Căn cứ tình hình thực tiễn và yêu cầu công tác, Chủ tịch Quốc hội và các Phó Chủ tịch Quốc hội thống nhất giữ nền nếp hoạt động.
Và tăng cường giao ban của Chủ tịch Quốc hội, các Phó Chủ tịch Quốc hội định kỳ hàng quý.
Để tăng cường chức năng điều hòa, phối hợp tổ chức hoạt động của các cơ quan của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tập trung giả soát các nhiệm vụ trọng tâm trong tháng 4 và quý 2 năm 2024.
Với khối lượng công việc dự kiến rất lớn, Chủ tịch Quốc hội lưu ý phải tính toán.
Xác định nhiệm vụ nào là cấp bách, nhiệm vụ nào phải ưu tiên trước.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng tại phiên họp thứ 32 và 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cần ưu tiên các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy, các nội dung cấp bách.
Và nội dung có khả năng chuẩn bị kịp, bảo đảm về tiến độ và chất lượng.
Dự kiến phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét 30 nội dung.
Trong chương trình chính thức và 9 nội dung dự phòng.
Phiên họp thứ 33 sẽ xem xét 9 nội dung trong chương trình chính thức và 3 nội dung dự phòng.
Trong tháng 4 và quý 2 năm 2024, các cơ quan tiếp tục tập trung triển khai.
Và đẩy nhanh thực hiện các nội dung, đề án còn lại thuộc chương trình hành động của Đảng đoàn Quốc hội.
Bảo đảm tiến độ và chất lượng, tham gia ý kiến vào các nội dung, đề án.
Theo sự phân công chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Chủ động đôn đốc việc triển khai các nhiệm vụ lập pháp còn lại của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Triển khai đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng các nội dung thuộc công tác lập pháp.
Tiếp tục triển khai các hoạt động giám sát theo chương trình hoạt động giám sát năm 2024.
Triển khai các chuyên đề giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo đúng tiến độ.
Và thực hiện các hoạt động giám sát khác theo chương trình, kế hoạch, bảo đảm chất lượng và hiệu quả công tác giám sát.
Chiều nay, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân, quyền Chủ tịch nước cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Atk Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Trong không khí trang nghiêm thành kính, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân và đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Đã dâng hương dâng hoa, tưởng nhớ bày tỏ lòng biết ơn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ dâng hương, đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đã đến thăm tặng quà 50 người có công với cách mạng.
Và 200 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Nhiều vấn đề như bảo đảm tiến độ thi hành luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản, áp lực điều hành tỷ giá.
Các vụ đại án được các cơ quan báo chí quan tâm.
Chia sẻ với báo chí về áp lực tỷ giá tăng cao, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú khẳng định.
Sẽ điều hành tỷ giá hết sức linh hoạt, lên xuống cùng xu thế chung.
Nhưng vẫn bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, cân đối ngoại tệ.
Điều hành kinh tế vĩ mô rất quan trọng bởi vì cái tỷ giá nó không chỉ ảnh hưởng đến vấn đề về cái giá trị đồng tiền.
Sức mua đồng tiền Việt Nam mà nó còn ảnh hưởng rất nhiều đến các chính sách kinh tế của chúng ta.
Đặc biệt là sự ổn định kể cả vĩ mô cũng như là cái vấn đề kiểm soát lạm phát.
Cũng như là tác động tâm lý đến thị trường và vấn đề ngoại tệ.
Liên quan đến vụ án tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố, bắt tạm giam đối với ông Trần Duy Đông.
Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương để điều tra về tội nhận hối lộ.
Cục An ninh điều tra Bộ Công an A09 thì đã khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với 3 bị can. Một là ông Trần Duy Đông.

Về lộ trình triển khai xây dựng các nghị định triển khai hai dự án luật nhà ở và luật kinh doanh bất động sản vừa được Quốc hội thông qua.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Văn Sinh cho biết, Bộ đã thành lập ban soạn thảo, tổ biên tập, xây dựng dự thảo 5 nghị định.
Bộ đã đăng tải dự thảo các nghị định lên Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ và Bộ Xây dựng, lấy ý kiến rộng rãi của người dân doanh nghiệp.
Gửi lấy ý kiến các bộ ngành địa phương, hiệp hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các tổ chức cá nhân liên quan.
Với tiến độ này, Bộ Xây dựng bảo đảm yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ là phải khẩn trương triển khai xây dựng các nghị định để đẩy sớm việc thi hành hai luật từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Ngoại giao đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn về kết quả công tác đối ngoại của tỉnh từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Công tác hỗ trợ thúc đẩy hồ sơ công viên địa chất Lạng Sơn sớm được công nhận là công viên địa chất toàn cầu.
Tỉnh Lạng Sơn cần tiếp tục làm tốt công tác đối ngoại, xây dựng làm sâu sắc mối quan hệ hợp tác hữu nghị với các địa phương của các nước, nhất là Trung Quốc, để có thể tranh thủ tối đa mọi nguồn lực bên ngoài, tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội địa phương, bảo đảm quốc phòng an ninh, nâng cao vai trò vị thế, hình ảnh xứ Lạng để thu hút nhà đầu tư, khách du lịch, chú trọng hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, thúc đẩy tuần tra chung, bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới. Lạng Sơn nghiên cứu xây dựng mô hình cửa khẩu thông.
Minh phù hợp thực tế, nâng cao hiệu suất thông quan. Bộ Ngoại giao sẽ hỗ trợ tỉnh mở rộng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Lạng Sơn với các địa phương của các nước, tổ chức xúc tiến thương mại, thu hút đầu tư vào địa bàn tỉnh, phối hợp tỉnh hoàn thiện các thủ tục đề nghị Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận công viên địa chất Lạng Sơn là công viên địa chất toàn cầu.
Chiều nay tại thành phố Đà Lạt, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã có buổi làm việc với lãnh đạo các cơ quan báo chí trung ương và địa phương. Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thái Học, quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng, đồng chủ trì buổi làm việc.
Sau khi lắng nghe ý kiến tâm huyết của các phóng viên, nhà báo tại buổi làm việc, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam khẳng định, nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của báo chí là tuyên truyền chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Bên cạnh đó, báo chí cũng cần làm tốt công tác phản biện, là diễn đàn cầu nối giữa Đảng với nhân dân nhằm hướng tới việc xây dựng xã hội tốt đẹp. Để dung hòa những nhiệm vụ quan trọng này là điều thực sự khó khăn. Bởi vậy,
Lãnh đạo các ngành, địa phương cần có sự thay đổi tư duy trong việc tiếp xúc với báo chí, thẳng thắn đối thoại, trao đổi những vấn đề lớn của địa phương để lan tỏa những thông điệp đối với xã hội.
Đồng chí Lê Quốc Minh tin tưởng, thời gian tới, Lâm Đồng sẽ có sự tiến triển tốt đẹp trong mối quan hệ với các cơ quan báo chí, là cơ sở để địa phương và báo chí cùng đồng hành xây dựng Lâm Đồng nói riêng và đất nước nói chung.
đồng chí lê quốc minh tin tưởng thời gian tới lâm đồng sẽ có sự tiến triển tốt đẹp trong mối quan hệ với các cơ quan báo chí là cơ sở để địa phương và báo chí cùng đồng hành xây dựng lâm đồng nói riêng và đất nước nói chung
Nhiệm vụ của mỗi bên. Từ đầu năm đến nay, trên một số địa bàn tại Quảng Nam xảy ra tình trạng khai thác vàng trái phép làm thất thoát tài nguyên, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trước tình hình đó, thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã gửi công văn yêu cầu một số sở ngành địa phương liên quan tăng cường công tác quản lý, bảo vệ tài nguyên khoáng sản vàng. Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Nam đề nghị Ban cán
tại quảng nam xảy ra tình trạng khai thác vàng trái phép làm thất thoát tài nguyên tiềm ẩn nguyên tiềm ẩn nguyên bảo vệ tài nguyên tiềm ẩn nguyên tiềm ẩn nguyên
Kịp thời phát hiện và có biện pháp ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng khai thác vàng trái phép, tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự, an toàn xã hội ở địa phương.
Còn tại Bình Thuận, liên quan đến các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép tại xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Chính, điều tra về hành vi vi phạm các quy định về sử dụng đất đai.
Theo Công an huyện Hàm Tân, sau khi tiến hành các thủ tục tố tụng, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện đã phối hợp với các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Bình Thuận, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Hàm Tân.
Chính quyền xã Sơn Mỹ tổ chức lực lượng, phương tiện, thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Nguyễn Hữu Chính để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Theo đó, từ năm 2020 đến nay, đối tượng Nguyễn Hữu Chính đã bất chấp pháp luật, tổ chức khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn xã Sơn Mỹ.
Đối tượng đã bị cơ quan chức năng nhiều lần xử phạt vi phạm hành chính về các hành vi khai thác khoáng sản trái phép, sử dụng đất sai mục đích và hủy hoại đất.
Sau đó, Ủy ban Nhân dân huyện Hàm Tân yêu cầu chuyển hồ sơ vi phạm sang công an huyện để điều tra các hoạt động khai thác khoáng sản của Nguyễn Hữu Chính.
Thời gian tới, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục mở rộng điều tra, xác minh các vụ việc liên quan với quyết tâm cao nhất, không bỏ sót tội phạm.
Khoảng 5 giờ chiều nay ngày 3 tháng 4, lực lượng cảnh sát tỉnh Thanh Hóa đã bắt được phạm nhân Mai Văn Đệ khi y đang lẩn trốn.
Tại khu vực rừng xến ở xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung sau hơn một ngày trốn chạy.
Mai Văn Đệ đang chấp hành án 24 tháng tù tại trại giam số 5 trên địa bàn huyện Yên Định về tội danh đánh bạc.
Chiều ngày 2 tháng 4, trong lúc đang đi cải tạo, Đệ đã trốn chạy.
Đến 5 giờ chiều ngày 3 tháng 4, Đệ bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn trên khu vực rừng Xến Tam Quy.
Thuộc địa bàn xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung, cách địa điểm phạm nhân này bỏ lại chiếc taxi chừng 300 mét.
Thưa quý vị, trong công tác xây dựng Đảng, phát triển đảng viên nữ là một nhiệm vụ quan trọng.
Nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ các cấp cũng như các chương trình phát triển kinh tế xã hội, bình đẳng giới tại các địa phương.
Tuy nhiên hiện nay việc thiếu nguồn, đặc biệt là nguồn đảng viên nữ ở vùng nông thôn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đang trở thành khó khăn chính trong công tác này phát triển Đảng.
Xác định rõ khó khăn vướng mắc đó, nhiều chi bộ, đảng bộ ở cơ sở đã có những cách làm hay, sáng tạo.
Nhằm tạo nguồn cho công tác phát triển đảng viên nữ.
Cũng giống như nhiều chi bộ nông thôn khác, công tác phát triển đảng viên nói chung và phát triển đảng viên nữ nói riêng.
Tại chi bộ ấp Liên Hiệp, xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gặp phải không ít khó khăn.
Các cái thanh niên trong độ tuổi mà phát triển Đảng được thì đi làm ăn xa.
Và hiện tại thì các chị em phụ nữ tham gia ở địa phương thì cũng rất là nhiều.
Thông qua các hoạt động như là tổ đan giỏ hoặc là tổ móc len hoặc là các thành viên của chi hội phụ nữ.
Nhưng mà về trình độ thì không có trình độ, cho nên là phát triển rất là khó.
Có một số chị thì cũng có trình độ đấy, nhưng mà thực sự ra không có thời gian để dành cho các hoạt động của địa phương.
Trước thực trạng đó, để làm tốt công tác phát triển đảng viên nữ.
Chi bộ ấp Liên Hiệp đã xây dựng kế hoạch bồi dưỡng, tạo sự đoàn kết giữa đảng viên và nhân dân.
Đồng thời thay đổi cách tiếp cận nhằm tác động mạnh mẽ vào nhận thức của người dân.
Nhờ đó từ năm 2021 đến nay, chi bộ ấp Liên Hiệp đã có 2 đồng chí được kết nạp Đảng.
Hiện nay hai quần chúng ưu tú cũng đang trong quá trình hoàn tất hồ sơ chuẩn bị kết nạp Đảng.
Chúng tôi cũng khắc phục những cái hạn chế và tiếp tục mà vận động các chị em tham gia công tác hội nhiều hơn. Từ đó thì sẽ tìm ra và phát triển thêm một số các chị em để mà đứng vào hàng ngũ của Đảng. Tại chi bộ trường mầm non Sao Sáng, phát huy lợi thế có 100% nguồn lực là nữ, có trình độ, bên cạnh việc nâng cao chất lượng công tác giảng dạy, chi ủy chi bộ nhà trường luôn khuyến khích, tạo điều kiện cho cán.

Phát huy tốt vai trò tiên phong gương mẫu để từ đó lan tỏa tinh thần nhiệt huyết tới những cán bộ, giáo viên và quần chúng khác.
Bên cạnh cái công tác giảng dạy, chi bộ đã bám sát vào cái sự chỉ đạo của Đảng ủy cấp trên.
Cấp ủy chủ động rà soát, đánh giá, phân tích và của chất lượng quần chúng.
Xây dựng kế hoạch để tạo nguồn phát triển đảng viên trong nhà trường.
Và đặc biệt là chi bộ luôn chú trọng củng cố kiện toàn.
Nâng cao cái chất lượng hoạt động của chi bộ, chăm lo và tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức của công đoàn.
Đoàn thanh niên hoạt động tích cực và hiệu quả.
Chú ý đến những cái hội viên ưu tú để giới thiệu vào Đảng.
Đảng bộ xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hiện có 17 chi bộ với hơn 300 đảng viên.
Thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ xã nhiệm kỳ 2020-2025 về công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Mỗi năm Đảng ủy xã kết nạp từ 9 đến 10 đảng viên, trong đó đảng viên nữ chiếm trên 34%.